Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống.
Sức khỏe và dịch Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.